Trả lời câu hỏi về việc tiêm trộn vaccine ở mũi thứ ba có hiệu quả hay không.
Nghiên cứu mới của Anh được công bố trên tạp chí Y khoa The Lancet cho thấy tiêm mũi 3 vaccine Moderna và Pfizer.
Có khả năng miễn dịch cao, đặc biệt ở người đã tiêm hai mũi vaccine AstraZeneca.
Nghiên cứu bao gồm gần 3.000 người từ 30 tuổi trở lên, được tiêm 3 mũi vào khoảng 10 đến 12 tuần sau mũi thứ hai.
Khả năng miễn dịch của những người tham gia được đánh giá vào 28 ngày sau mũi ba.
Và sẽ được kiểm tra lại sau 3 tháng và một năm sau khi tiêm.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi 3 Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 32 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 11,5 lần.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi ba Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 25 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 8 lần.
Trưởng nhóm nghiên cứu, giáo sư Sean Frost.
Giám đốc cơ sở nghiên cứu lâm sàng NIHSS tại Bệnh viện Đại học Southampton của Anh, cho biết.
Nghiên cứu cho thấy là khả năng tăng cường miễn dịch ở vaccine và Moderna là mạnh nhất.
Vaccine này đã tạo ra sự tăng cường tốt nhất cho các kháng thể và tế bào.
Cả hai đều là những yếu tố quan trọng, hiệu quả của vaccine, đặc biệt là sau hai liều AstraZeneca.
Nghiên cứu cho thấy rằng mũi thứ ba cũng giúp tạo ra phản ứng rộng rãi của tế bào T chống lại các biến thể beta và delta.
Có thể đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ lâu dài hơn.
Về biến thể Omicron, ông Sean Frost nói thêm.
Với tư cách là các nhà khoa học, chúng tôi tin chắc là khả năng bảo vệ của vaccine chống lại việc nhập viện và tử vong sẽ vẫn còn nguyên vẹn.
Jonathan Ball, giáo sư virus học phân tử học tại Đại học Nottingham của Anh cho biết.
Dữ liệu cho thấy.
Mũi 3 vaccine Moderna hoặc Pfizer cung cấp mức tăng khả năng miễn dịch tốt nhất, bất kể liều đầu tiên là loại vaccine nào.
Điều tuyệt vời là mũi thứ ba của hai loại vaccine này đã làm tăng đáng kể các kháng thể và tế bào T.
Chúng tôi vẫn tin rằng vaccine sẽ tiếp tục bảo vệ chống lại bệnh nghiêm trọng và tử vong, giáo sư Bond tin tưởng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, thậm chí tiêm mũi ba với một nửa liều vaccine Pfizer cũng có thể được sử dụng để tăng cường khả năng miễn dịch.
Nghiên cứu gần đây cũng đã phát hiện.
Ba mũi vaccine Pfizer hiệu quả hơn 95,6% so với hai mũi đầu tiên trong ngăn ngừa nhiễm COVID-19.
Nghiên cứu trên 10.000 người cho thấy những người tiêm mũi 3 vaccine Pfizer gần một năm sau hai mũi đầu tiên.
Cũng thấy khả năng chống lại bệnh nghiêm trọng tăng vọt so với người chỉ tiêm hai liều, theo The Times.
Trong những ngày qua, rất nhiều phụ huynh lo lắng về phản ứng sau tiêm vaccine COVID-19 đối với trẻ em.
Cùng tìm hiểu về phản ứng sau tiêm và cách xử lý ngay sau đây.
Phản ứng sau tiêm có hai dạng.
Một là các phản ứng tại chỗ.
Phản ứng tại chỗ sau tiêm thường gặp liên quan đến đáp ứng miễn dịch trong tầm kiểm soát để tạo kháng thể.
Như đau tại chỗ, đau cơ, mệt mỏi, đau đầu.
Đây là các phản ứng thông thường, không nguy hiểm, thường tự hết sau vài ngày hoặc sau 1 đến 2 liều thuốc giảm đau hạ sốt.
Các phản ứng này phụ thuộc vào cơ địa của từng người và công nghệ sản xuất, thành phần, đặc tính của vaccine.
Hai là phản vệ.
Dạng thứ hai này nguy hiểm và thường là nguyên nhân gây tử vong.
Đây là phản ứng.
Quá mẫn của hệ miễn dịch hay còn gọi là phản vệ.
Phản ứng phản vệ thường xảy ra rất sớm sau vài phút đến 1 đến 2 giờ sau tiêm hoặc tiếp xúc dị nguyên, uống, ăn, hít ngửi, thậm chí quệt chạm phải.
Số ít trường hợp xảy ra muộn hơn sau một vài ngày.
Chính vì vậy, Nghị định số 104 năm 2016 của Chính phủ về an toàn tiêm chủng quy định.
Hoạt động tiêm chủng phải được thực hiện tại cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng, đủ nhân lực, trang bị thuốc cấp cứu, tuyệt đối không tiêm tại nhà.
Phải theo dõi tối thiểu 30 phút sau tiêm tại cơ sở tiêm chủng.
Nhân viên tiêm chủng phải giải thích hướng dẫn cho người được tiêm tiếp tục theo dõi sau khi rời cơ sở tiêm chủng tối thiểu 24 giờ.
Tất cả yêu cầu này không gì ngoài mục đích phát hiện sớm và xử trí đúng phản ứng phản vệ.
Đã có nhiều bài viết chia sẻ rất chi tiết về phản ứng phản vệ.
Hầu như tất cả các trường hợp tử vong sau tiêm vaccine đều liên quan đến phản ứng phản vệ.
Quan trọng nhất trong xử trí phản vệ là phải chẩn đoán sớm và xử trí đúng.
Bệnh nhân gặp phản ứng phản vệ hầu như không thể tử vong nếu được chẩn đoán ngay từ đầu và xử trí chính xác.
Độ 1, nổi ban đỏ từng điểm, từng đám rồi lan rộng, phủ mí mắt, phủ mặt.
Độ 2 xuất hiện thêm khó thở, thở rít, đau quặn bụng, đi ngoài phân lỏng nhiều lần.
Độ 3, tiếp tục xuất hiện tình trạng huyết áp tăng trên 140 trên 90 hoặc tụt 90 trên 60 hoặc rối loạn ý thức, lơ mơ, nói sảng, vật vã.
Độ 4, mất ý thức, ngừng tim, ngừng thở.
Phản ứng phản vệ cực kỳ nguy hiểm vì xuất hiện và diễn biến rất nhanh.
Nếu không phát hiện xử trí kịp thời, trong thời gian ngắn có thể chuyển từ độ 1 sang độ 2, từ độ 2 sang độ 3 và từ độ 3 sang độ 4.
Khi bệnh nhân đã gặp phản vệ độ 3 4, nếu không được xử trí đúng tại bệnh viện thì tỷ lệ tử vong là rất lớn, hoặc cứu sống được vẫn có nguy cơ để lại di chứng nặng nề.
Để phát hiện sớm, xử trí đúng phản vệ sau tiêm ngừa.
Đặc biệt ở người có cơ địa dị ứng, trẻ em, người có bệnh nền, già yếu thì cần ở lại tiêm chủng đến mức lâu nhất có thể.
Trong 72 giờ sau tiêm ngừa, lúc nào cũng phải có ít nhất một người thân ở bên cạnh để theo dõi giám sát.
Chỉ cần phát hiện dấu hiệu phản vệ, phải ngay lập tức dùng thuốc theo hướng dẫn sẵn có và đưa bệnh nhân đến trung tâm y tế gần nhất trong tối đa 10 đến 15 phút.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng khu vực miền Bắc, với vaccine COVID-19, để có miễn dịch bảo vệ.
Người đó cần được tiêm liều cơ bản. Sau khi tiêm vaccine liều cơ bản, có thêm mũi tiêm bổ sung và mũi tiêm nhắc lại giúp tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Liều cơ bản là liều được các nhà sản xuất vaccine hướng dẫn và thực hành tiêm chủng trong thời gian qua.
Sau khi hoàn thành liều cơ bản, cơ thể sẽ có miễn dịch chống lại virus mà họ mong muốn được bảo vệ.
Tùy thuộc vào nhà sản xuất, liều vaccine cơ bản có thể khác nhau.
Ví dụ với vaccine COVID-19, vaccine Janssen một mũi tiêm, các vaccine AstraZeneca.
Sputnik V, Verocell, Pfizer, BioNTech, Moderna có liều cơ bản là hai mũi tiêm.
Như vaccine Adala của Cuba, liều cơ bản gồm 3 mũi tiêm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trong quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học nhận thấy.
Sau một thời gian, miễn dịch của cơ thể với liều cơ bản bị giảm dần.
Khi đó, người dân sẽ cần tiêm mũi tăng cường. Lúc này, hai tình huống có thể xảy ra.
Tình huống thứ nhất là một số người có miễn dịch kém dù đã được tiêm liều cơ bản.
Các trường hợp này có thể mắc bệnh lý bẩm sinh liên quan hệ miễn dịch.
Đang dùng thuốc ức chế miễn dịch, ung thư, HIV hoặc bệnh nhân ghép tạng đang dùng thuốc chống thải ghép.
Do đáp ứng miễn dịch yếu, những người này được tiêm một mũi vaccine nữa so với liều cơ bản.
Đây được gọi là mũi bổ sung. Mũi tiêm bổ sung có thể chỉ cách một tháng sau khi tiêm mũi cuối của liều cơ bản.
Vaccine mũi bổ sung có thể cùng loại với vaccine đã tiêm liều cơ bản.
Nhưng nếu không có vaccine cùng loại thì mũi bổ sung có thể tiêm vaccine mRNA, Pfizer hoặc Moderna.
Ngoài ra, mũi bổ sung có thể tiêm 2 đến 3 tháng sau mũi cuối của liều cơ bản, chứ không nhất thiết sau một tháng.
Tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái cho biết, tình huống thứ hai là với những người có sức khỏe tốt.
Có hệ miễn dịch cùng kháng thể ở mức cao ngay sau khi tiêm liều cơ bản.
Những người này sẽ tiêm mũi bổ sung.
Tuy nhiên, họ có thể tiêm nhắc lại sau 6 tháng.
Kể từ ngày tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Bên cạnh đó, những trường hợp đã tiêm mũi bổ sung cũng có thể tiêm mũi nhắc lại sau 6 tháng kể từ ngày tiêm cuối cùng.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những người tiêm liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Là người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Trong đó ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế.
Loại vaccine tiêm nhắc lại.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Về khoảng cách.
Tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Tổng hợp các nghiên cứu từ Israel.
Một trong những quốc gia đầu tiên thực hiện mũi tiêm tăng cường.
Đã cho thấy mũi tiêm thứ ba giúp phục hồi hiệu quả của vaccine.
Nâng cao khả năng bảo vệ cơ thể khỏi lây nhiễm và trở nặng.
Trang Bloomberg dẫn lời chuyên gia tư vấn vaccine Stanley Plotkin.
Giáo sư danh dự về nhi khoa tại Đại học Pennsylvania.
Philadelphia, Mỹ, tư vấn cụ thể.
Khoảng thời gian chờ tiêm mũi ba có thể rút ngắn còn khoảng 4 tháng.
Nhưng 6 tháng vẫn là thời gian tốt nhất.
Khoảng thời gian ngắn hơn nữa, chẳng hạn tiêm mũi ba trong vòng 2 tháng sau mũi hai.
Có thể ảnh hưởng đến khả năng thiết lập phản ứng miễn dịch bền vững của cơ thể.
Ông nhấn mạnh, cần có thời gian để hệ thống miễn dịch xây dựng khả năng bảo vệ.
Sau khi tiêm phòng hoặc bị nhiễm trùng tự nhiên.
Các tế bào trong hạch bạch huyết bắt đầu trưởng thành và hoàn thiện để.
Bảo vệ cơ thể tốt hơn nếu gặp lại mầm bệnh.
Phải mất vài tháng để xây dựng trí nhớ miễn dịch, là lớp bảo vệ được mài kẽm.
Bởi các tế bào plasma chịu trách nhiệm sản xuất kháng thể chống lại mầm bệnh cụ thể.
Tiết ra kháng thể lâu dài tồn tại trong các hốc như tủy xương của cơ thể.
Trong khi đó, để kịp thời chống lại sự lây lan đáng quan ngại của biến thể Omicron.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng JCVI tại Anh đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp vào cuối tuần qua.
Để bàn về việc sử dụng vaccine tăng cường cho tất cả những người trưởng thành.
Trong cuộc họp này, các nhà khoa học đã đề xuất rút ngắn một nửa thời gian giữa mũi tiêm thứ hai.
Và mũi tăng cường xuống còn 3 tháng, thay vì phải chờ đợi 6 tháng như trước.
Tuy nhiên, trên CVI cũng lưu ý rằng mũi tăng cường không nên được thực hiện sớm hơn 3 tháng sau mũi thứ hai.
Đồng thời, việc mở rộng chương trình tiêm tăng cường mũi cần tuân theo thứ tự ưu tiên.
Nhằm đảm bảo những người dễ bị tổn thương nhất sẽ được bảo vệ đầu tiên, theo The Guardian.
Cũng theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh.
CDC Mỹ, liều vaccine tăng cường không được khuyến cáo cho người từ dưới 18 tuổi. Những người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine đều có thể tiêm mũi 3. CDC Mỹ lưu ý, những người từ 50 tuổi trở lên nên tiêm vaccine tăng cường.
Vì mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 gia tăng theo độ tuổi.
Và cũng có thể tăng đối với ở bất kỳ độ tuổi nào nếu có bệnh lý nền.
Tiêm phòng COVID-19 tăng cường cũng cần thiết cho những người đang mang thai.
Cho con bú, đang dự định mang thai.
Hoặc là những người có thể có thai trong tương lai gần.
Những người đang mang thai có thể nhận bất kỳ loại vaccine COVID-19.
Hiện đang được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA chấp thuận.
Hoặc được FDA cho phép dưới dạng liều tăng cường.
Bên cạnh đó, CDC Mỹ cho phép tiêm liều ba khác loại với hai liều ban đầu.
Trang BBC đưa tin, hiện Mỹ đang tiêm nhắc lại bằng vaccine Pfizer, Moderna và Johnson Johnson.
Ở Israel, nơi hầu hết hai mũi vaccine đầu tiên của mọi người là Pfizer.
Đây cũng là loại vaccine được dùng để tiêm nhắc lại cho đến nay.
Anh cũng đang có kế hoạch chỉ sử dụng Pfizer cho liều tiêm tăng cường.
Theo CDC Mỹ, mũi tiêm nhắc lại sẽ có tác dụng phụ nhưng nhẹ hơn.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC Mỹ nhận định.
Một trong cuộc họp ngắn tại Nhà Trắng vào hôm 23 tháng 11.
Rằng mọi người sẽ có ít phản ứng hơn sau khi tiêm liều thứ ba so với liều thứ hai.
Sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm vẫn là những tác dụng phụ thường gặp, CDC.
Mỹ mô tả các tác dụng phụ điển hình của mũi vaccine tăng cường COVID-19.
Là từ nhẹ đến trung bình. So với tác dụng phụ dữ dội thường xảy ra sau liều thứ hai.
Điều này phần lớn là do liều thứ nhất và liều thứ hai đã giúp cơ thể thiết lập một cơ chế thích ứng.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ.
Viện Pasteur, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng.
Về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và nhắc lại.
Theo Bộ Y tế, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Theo khuyến cáo của nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới.
Và kinh nghiệm sử dụng vaccine của các nước, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Các đơn vị tiếp tục đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đối với tiêm liều bổ sung, mũi 3 sẽ dành cho các đối tượng gồm người từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Loại vaccine tiêm cùng loại với liều cơ bản hoặc tiêm trộn vaccine mRNA Pfizer, Moderna.
Về khoảng cách, tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày nếu có đủ vaccine.
Tiêm liều nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine.
mRNA.
Nếu liều tiêm cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Việc tiêm đủ liều cơ bản là rất quan trọng cho công tác phòng chống dịch COVID-19 nên cần được ưu tiên tối đa.